Hàng chục nghìn hecta lúa vụ đông xuân ở Cà Mau đang đứng trước nguy cơ mất mùa bởi thiếu nước ngọt tưới tiêu.
Hạn hán và xâm nhập mặn mùa khô năm nay dự báo đến sớm, tác động nghiêm trọng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân Cà Mau ngay trước dịp Tết Nguyên đán.
Tại khu vực cống Trùm Thuật, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau huy động nhân lực cùng nhiều thiết bị chuyên dụng để đắp con đập phía trong cống.
Vài ngày trước, người dân trình báo với chính quyền và ngành chức năng ngay khi phát hiện nước mặn từ bên ngoài rò rỉ qua đáy cống, khiến mực nước phía bên trong cống Trùm Thuật dâng cao khoảng 0,2 mét. Cái hệ thống cống trên cái tuyến đê sông Đốc là nói chung đối với Cà Mau, trong hệ thống cống này là đa số là thiết kế ở cái dạng là các cống ở vùng triều thấp.
Cái chênh lệch mực nước của nó khoảng cỡ thước, thước hai, mà đi sâu về hướng biển thì khoảng thước rưỡi. Nhưng hiện nay là nếu nói về chênh lệch mực nước là của các cái cống coi như nước theo triều cường dâng cao, rồi ở trong là nước khô, đáy kênh khô. Do đó chênh lệch mực nước ở các cái cống trên tuyến Sông Đốc là khoảng từ 2 mét, thậm chí có nơi là trên 2 mét 5.
Mặn đến sớm đã khiến hơn 13.000 hectare trong tổng số hơn 36.000 hectare lúa gieo trồng trên đất nuôi tôm của người dân Cà Mau bị thiệt hại, mức độ ảnh hưởng từ 30 đến 70%.
Hiện bà con nông dân đang đứng ngồi không yên bởi trong tổng số hơn 30.000 hectare vụ lúa đông xuân.
Đã có hơn 50% diện tích bị thiệt hại do kênh rạch khô hạn, không đủ nước ngọt tưới tiêu cho đồng ruộng.
Và năm nay thì theo mà dự báo của Bộ Tài nguyên thì nó xấp xỉ như là năm 2015.
Tuy nhiên ở Cà Mau thì chúng tôi nhận định là năm nay hạn đã đến sớm hơn năm 2015.
Do đó hiện nay thì mới chúng ta bắt đầu tháng 1, mới giữa tháng 1 thì các mực nước trong kinh đã khô cạn.
Thì cái này thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái hệ thống công trình dọc theo cái tuyến đê sông Đốc cũng như là tuyến đê biển.
Ngoài cây trồng, vật nuôi, hệ sinh thái ngọt bị ảnh hưởng, tình trạng hạn mặn sớm bước đầu đã khiến nhiều kênh rạch trữ nước ngọt của Cà Mau bị cạn nước.
Gây nên tình trạng sụp lún làm hư hỏng đường giao thông nông thôn.
Đây là điều đã được ngành chức năng địa phương dự báo từ trước bởi trận hạn mặn lịch sử năm hai nghìn mười.
Tình trạng tương tự đã xảy ra.
Khiến hàng chục nghìn km đường giao thông ở Cà Mau bị sụt lún hư hỏng.